Sau 5 năm thực hiện đổi mới quy trình biên soạn, sự chênh lệch giữa GRDP và GDP đã giảm từ trên 30% xuống dưới 4%.
Đó là thông tin được đưa ra tại hội nghị tổng kết đề án 715 của Thủ tướng Chính phủ về đổi mới quy trình biên soạn số liệu GRDP diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Theo đánh giá của các địa phương, công tác biên soạn và công bố số liệu GDP, GRDP trở nên thông suốt và bao quát hơn.
Số liệu GDP và GRDP cộng dồn từ 63 tỉnh thành phố đã dần tiến sát gần nhau, có thể lý giải bổ sung cho nhau.
Không còn tình trạng tùy số liệu GDP và GRDP cách xa nhau như trước đây.
Thực hiện đề án 715, Tổng cục Thống kê đã biên soạn và công bố 8 kỳ số liệu GRDP cho 63 tỉnh, thành phố.
Số liệu GRDP do Tổng cục Thống kê biên soạn và công bố đã được các đối tượng dùng tin 57 trên 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương sử dụng.
Giai đoạn 2010-2020. Trong thời gian tới.
Tổng cục Thống kê tiếp tục hoàn thiện quy trình biên soạn và công bố số liệu GRDP.
Theo hướng ứng dụng tối đa công nghệ thông tin trong các khâu của quy trình.
Nhằm nâng cao hơn nữa tính khả thi và hiệu quả của quy trình sản xuất số liệu thống kê.